Thành phố Cần Thơ vừa triển khai nghị quyết 03 về đẩy mạnh phát triển du lịch Cần Thơ.
Đến các sở ngành hữu quan và các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn thành phố.
Mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, du lịch Cần Thơ cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Khẳng định thương hiệu, phát triển bền vững, phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp hiện đại.
Có trọng tâm, trọng điểm, phát triển theo chiều sâu, đảm bảo chất lượng và hiệu quả.
Cụ thể từ năm 2016 đến năm 2020, du lịch thành phố đón khoảng 32 triệu lượt khách tham quan.
Tăng bình quân 10% một năm, tổng doanh thu đạt trên 12.100 tỷ đồng, tăng bình quân 16% một năm.
Trong đó xác định nhiều nhiệm vụ trọng tâm, các giải pháp thiết thực để ngành du lịch.
Cũng như các sở ngành đơn vị hữu quan chủ động xây dựng kế hoạch, chương trình hành động cụ thể.
Nhất là nâng cao nhận thức về vai trò tầm quan trọng của du lịch.
Chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực.